Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Hòa, Dương Văn Quỳnh, Nguyễn Lê Mạnh Hiền, Hà Xuân Dẫn và Hoàng Thiện Tín.
Quá trình điều tra xác minh được biết, trong quá trình cấp quyền sử dụng đất cho bà Nguyễn Thị Cẩn.
Các đối tượng đã không thẩm định tính pháp lý của hồ sơ nhưng đã trình lên Ủy ban nhân dân tp Huế ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho bà Cẩn.
Nhưng trên thực tế, bà Cẩn không đủ điều kiện pháp lý theo quy định của pháp luật.
Sự thiếu trách nhiệm trong công tác của nhóm cán bộ trên đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước bước đầu xác định là gần 4 tỷ đồng.